Mà cư dân mạng mong muốn là sự an toàn, bình an với mọi người khi gặp phải những tai nạn ngoài ý.